Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 13, sáng nay Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện số 89 với các nội dung ứng phó sau.
Dự báo đến 4 giờ ngày mai 11 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 430 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Đối với khu vực trên biển, ven bờ, thường xuyên cập nhật thông tin, thông báo kịp thời cho các chủ phương tiện.
Thuyền trưởng các thuyền đang hoạt động trên biển.
Đối với khu vực đất liền, kiểm tra, rà soát, sẵn sàng triển khai các phương án ứng phó với bão, mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập úng.
Và bảo đảm an toàn cho hệ thống đê điều, công trình hồ đập và khu vực hạ du, đặc biệt là những địa phương bị ảnh hưởng của đợt bão mưa lũ vừa qua.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Quốc phòng, Bộ Giao thông Vận tải, Ngoại giao, Tài nguyên và Môi trường, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các cơ quan thông tấn báo chí trên cả nước thực hiện nghiêm túc công điện.